Thống kê trên hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế trong 8 tháng qua cho thấy.
Có trên 1,2 triệu người tham gia bảo hiểm y tế đi khám chữa bệnh từ hai lần trở lên mỗi tháng.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết trong thời gian tới sẽ có những biện pháp xử lý mạnh tay.
Nếu phát hiện có hành vi trục lợi quỹ bảo hiểm y tế.
Tổng số lần khám của những trường hợp này là hơn 15.758 triệu lần.
Trong đó có trên 83 người khám chữa bệnh hàng tuần.
Đáng chú ý, ngoài những bệnh nhân chạy thận nhân tạo chu kỳ, bệnh nhân điều trị các bệnh mãn tính.
Thì có đến 3 triệu lượt người khám nhiều lần trong cùng ngày, nhiều lần trong tháng.
Chủ yếu ở các bệnh viện quận huyện thuộc các tỉnh miền Nam.
Tại thành phố Hồ Chí Minh xuất hiện cả các trường hợp cư trú tại tỉnh khác.
Nhưng hàng ngày đến khám lãnh thuốc tại nhiều bệnh viện quận huyện của thành phố vì được thông tuyến.
Bảo hiểm xã hội đã thống kê được 12 người lãnh thuốc hơn 100 lần trong thời gian 8 tháng qua.
Bảo hiểm xã hội các địa phương và các cơ sở khám chữa bệnh sẽ có trao đổi cụ thể với cá nhân khám nhiều bất thường.
Trường hợp phát hiện trục lợi sẽ bị nhắc nhở, thậm chí có thể bị xem xét tạm ngừng cấp thẻ bảo hiểm y tế.